Hơn 20.000 sản phẩm làm đẹp dùng để bôi ngoài da hoặc được sản xuất dưới dạng viên, dạng bột uống trực tiếp có dấu hiệu giả mạo thương hiệu vừa được đội cảnh sát kinh tế công an huyện Đông Anh, Hà Nội phát hiện, thu giữ tại một xưởng sản xuất trên địa bàn, ghi nhận của phóng viên thời sự.
hơn hai mươi sản phẩm làm đẹp dùng để bôi ngoài da hoặc được sản xuất dưới dạng viên thời sự
Kiểm tra đột xuất một xưởng sản xuất mặt hàng hóa mỹ phẩm có địa chỉ tại thôn Lại Đà, xã Đông Hội, huyện Đông Anh, lực lượng chức năng đã phát hiện công nhân đang pha chế, đóng gói hàng nghìn sản phẩm như thế này.
Trong đó có các loại hàng hóa có dấu hiệu giả mạo như kem chống nắng, trang điểm, lăn khử mùi cơ thể, sản phẩm bảo vệ sức khỏe mang nhãn hiệu Đào Thi, thuốc giảm cân, sản phẩm cần tây mật ong, dung dịch vệ sinh cùng nhiều loại vỏ hộp nhãn mác và tem các sản phẩm và các loại máy móc.

trong đó có các loại hàng hóa có dấu hiệu giảm mạo như kem chống nắng sản phẩm bảo vệ sức khỏe mang nhận hiệu đào thi thuốc giảm cân sản phẩm bảo vệ sức khỏe mang nhận hiệu đào thi thuốc giảm cân sản phẩm bảo vệ sức khỏe mang nhận hiệu đào thi thuốc giảm cân

Có một hộp mẫu ở đấy rồi có sản phẩm gì là bọn em làm.
Cái giá sản phẩm đấy là họ cào thi là 1.000. Em nhận thấy rằng là sau một thời gian làm việc thì những sản phẩm đấy nó không phải là chính hãng và nó không có giấy tờ.
Của những sản phẩm đấy. Em nhận thức được rằng là cái sản phẩm đấy nó không đạt. Và tại sao anh vẫn làm?
Bởi vì là cần tiền, mình cần tiền để trang trải cuộc sống.
Lúc đầu tiên người ta thỏa thuận là mình sẽ được 7 triệu một tháng.
Điều đáng nói, ngoài những sản phẩm bôi ngoài da.
Các đối tượng còn trực tiếp sản xuất các loại sản phẩm dạng viên, dạng bột để uống trực tiếp.
Hiện lực lượng chức năng công an huyện Đông Anh đang mở rộng.